Tính đến hết tháng 9 năm 2019, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có hai di tích quốc gia đặc biệt.
Di tích quốc gia, 114 di tích cấp thành phố và 100 công trình địa điểm.
Thuộc danh mục kiểm kê di tích lịch sử văn hóa.
Tuy nhiên mới đây, tại hội thảo về bảo tồn di sản, các nhà nghiên cứu đã đưa ra.
Một danh sách gồm 18 công trình kiến trúc đã bị xóa sổ trong quá trình xây dựng.
Và phát triển thành phố.
Nhiều di sản, di tích độc nhất vô nhị gắn liền với lịch sử hình thành.
Và phát triển của thành phố Hồ Chí Minh như là cầu Ba Cẳng, Thương Xá Tắc, nhà đèn Chợ Quán.
Đã lần lượt biến mất trong sự tiếc nuối của giới chuyên gia và những người gắn bó với thành phố này.
Vâng, việc di tích biến mất như vậy là một điều rất là đáng buồn.
Bởi vì di tích thì có thể coi là một minh chứng sống động nhất cho lịch sử của một đất nước.
Và theo tôi được biết thì hiện tại tại Hà Nội hiện nay cũng đã xảy ra những cái tình trạng tương tự.
Vậy thì có phải là vấn đề nằm ở cái khâu tu bổ của chúng ta chưa được đạt hiệu quả hay không?
Vâng, tôi cũng xin chỉ ra một số nguyên nhân khách quan khác khiến cho các di tích này xuống cấp.
Như là việc di tích có niên đại xây dựng từ rất sớm này, vật liệu xây dựng chủ yếu là gỗ.
Và trong quá trình thời gian này, nắng mưa thì các di tích này cũng xuống cấp.
Cùng với đó là quá trình đô thị hóa đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến các công trình di tích lịch sử văn hóa.
Mời quý vị đến với những ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Không cải thiện được tình trạng xâm lấn di tích và xâm hại, việc di sản bị mai một chỉ là chuyện sớm muộn. Thì những giá trị đấy bây giờ em nhìn thấy là gần như là mai một rất là nhiều. Chỉ
Còn một số những khu cơ bản mà chúng ta nhìn thấy ở quận nhất thôi. Đấy, thì khi mà với một người làm nghề ấy, mà nhìn thấy những điều đó thì mình thấy rằng là vai trò của những người kiến trúc sư, rồi những nhà quy hoạch, những người làm chuyên môn rất là quan trọng trong việc là làm cho mọi người cùng hiểu. Thực ra cái lỗi chính mà khi bị phá di sản mà mình nhìn thấy, mình thấy tiếc ấy, chính là vì mọi người không nhận ra được, không hiểu được giá trị của di sản trong đô thị. Cứ nghĩ rằng thành phố Hồ Chí Minh là thành phố trẻ, nó phải phát triển.
Và vì vậy mà phá.
Nhưng mà đấy, bài học của Singapore như vậy.
Phá rồi đến lúc nhận ra thì không còn gì nữa.
Và phải rơi lệ.
Thì Sài Gòn vẫn đang còn những cái di sản như vậy.
Phải giữ chứ.
Công tác bảo tồn di sản cảnh quan kiến trúc đô thị.
Là việc cần làm trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Tuy nhiên, do chưa được quan tâm đúng mức.
Nên nhiều năm nay, một số công trình di sản bị xâm lấn, lấn chiếm, tranh chấp hoặc xuống cấp.
Chưa được trùng tu, bảo vệ.
Đến mức này, khi mà di sản đã bị báo động rất là nặng nề như thế này.
Thì vai trò quyết định của chính quyền, vai trò định hướng và vai trò thực hiện các luật pháp về di sản.
Thì đấy là vai trò quyết định.
Chứ còn tiếng nói của cộng đồng hay là tiếng nói của các nhà khoa học.
Thì thật sự nó cũng có tác dụng đấy.
Nhưng mà nó không thể có tiếng nói quyết định.
Trong công tác bảo tồn và phát triển.
Một tình trạng tồn tại đến nay rất khó chấp nhận.
Là đến lúc này vẫn chưa có một danh sách và lý lịch đầy đủ.
Về các di sản, di tích văn hóa, lịch sử, kiến trúc trên địa bàn tp hcm.
Không chỉ thống kê về tên gọi.
Mà quan trọng là lý lịch của từng di sản.
Phải làm bước đầu tiên.
Từ đó mới có thể biết tường tận về di sản.
Và như vậy mới có thể tính đến chuyện bảo tồn để phát triển bền vững.